Tại Hà Nội, sáng nay Bộ Ngoại giao phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư cùng các đối tác nước ngoài.
Như Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD, phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam.
Và Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam đã tổ chức tọa đàm về đánh giá quốc gia đa chiều của Việt Nam.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã thảo luận về báo cáo đánh giá quốc gia đa chiều của Việt Nam.
Đưa ra các tư vấn khuyến nghị cho chính phủ Việt Nam để xây dựng chiến lược phát triển của Việt Nam.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Từ đó giúp chính phủ có những phân tích đánh giá, xây dựng chiến lược phát triển.
Và có những dự báo dài hạn cho Việt Nam trong những năm tới.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD cho hay.
Chương trình đánh giá đa chiều sẽ hỗ trợ Việt Nam đạt được mục tiêu phát triển.
Thông qua cung cấp các đánh giá, tư vấn chính sách phát triển có tính đa chiều.
Liên ngành, liên lĩnh vực, phục vụ xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội.